Chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức mới nhất liên quan đến vụ CEO Nguyễn Phương Hằng. Nếu như quý vị và các bạn đang tìm kiếm những thông tin tin cậy và mới nhất, đừng bỏ qua việc Công an Thành phố Hồ Chí Minh thông tin về tiến độ điều tra vụ bà Nguyễn Phương Hằng trong video dưới đây. Cụ thể, cơ quan cảnh sát điều tra Công an Thành phố Hồ Chí Minh đang tập trung làm rõ hai
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cơ quan cảnh sát điều tra đang tập trung lực lượng để làm rõ hành động phạm tội của bị can Nguyễn Phương Hằng.
Làm rõ vai trò trách nhiệm của những người tham gia, tổ chức, giúp sức cho bà Nguyễn Phương Hằng.
Về tiến độ điều tra, ông Hà cho biết thêm khi có kết luận điều tra hoặc các quyết định của cơ quan điều tra.
Công an tp Hcm sẽ thông tin kịp thời trên trang thông tin điện tử của đơn vị là cổng thông tin điện tử của Công an tp Hcm.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hcm thụ lý điều tra vụ.
Lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân liên quan đến bà Nguyễn Phương Hằng.
Bà Hằng đã bị khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Công an tp hcm nhận định Nguyễn Phương Hằng đã lợi dụng sức ảnh hưởng của bản thân.
Sử dụng chức năng của mạng xã hội trên Internet, tổ chức nhiều buổi phát trực tiếp nội dung thông tin không kiểm chứng liên quan đến đời tư của người khác.
Trong đó sử dụng những ngôn từ mang tính chất nhục mạ, xúc phạm danh dự, nhân phẩm của người khác.
Quá trình điều tra, bà Nguyễn Phương Hằng không hợp tác, coi thường pháp luật.
Nhiều lần tổ chức tập trung nhiều người đến nhà riêng của các cá nhân có mâu thuẫn.
Gây mất an ninh trật tự tại địa bàn tp hcm và các địa phương khác.
Trong quá trình xác minh, Công an tp Hồ Chí Minh đã làm việc liên tục 5 tháng, hệ thống hóa những vi phạm của bà Hằng.
Mới nhất, sau khi tống đạt các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam và lệnh khám xét nhà đối với bà Nguyễn Phương Hằng.
Phía công an tp hcm đã đưa bà này giam tại trại giam T30 huyện Củ Chi.
Lực lượng chức năng cũng cho biết một số chi tiết hết sức bất ngờ là sau những hành vi chống đối, coi thường pháp luật và không hợp tác.
Đến nay, CEO Nguyễn Phương Hằng đã có thái độ tốt và cầu thị hơn.
Bà Nguyễn Phương Hằng bị tạm giam 3 tháng, đã chịu hợp tác.
Cụ thể, theo bài viết cập nhật mới nhất thông tin liên quan đến vụ Nguyễn Phương Hằng.
Trong chuyên mục thời sự của báo điện tử Vietnamnet đã đăng tải bài viết với tiêu đề.
Bà Nguyễn Phương Hằng bị tạm giam 3 tháng, đã chịu hợp tác.
Ngay trong phần sapo, bài viết này cho biết, bà Nguyễn Phương Hằng tỏ ra mệt mỏi nhưng đã hợp tác với cơ quan điều tra.
Công an tp Hcm bác tin đồn trên mạng xã hội việc bà Hằng được thả về.
Cùng với đó, nội dung trong bài viết còn đề cập đến việc bà này đã bị di lý về trại tạm giam ở huyện Củ Chi.
Trong bài viết trên, nguồn tin của báo này còn cho biết rất chi tiết về số trại tạm giam mà cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh áp tải.
Ngay sau khi khởi tố, bắt tạm giam bà Nguyễn Phương Hằng, sinh năm 1971, Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh sẽ áp giải bà đến tạm giam tại trại T30 của Công an tp Hồ Chí Minh đóng ở huyện Củ Chi.
Đáng chú ý, nội dung bài viết còn có đoạn thể hiện rất rõ sự cầu thị và hợp tác của CEO Nguyễn Phương Hằng.
Tại thời điểm PC01 xác minh các đơn thư tố cáo, bà Hằng không hợp tác, coi thường pháp luật.
Nhưng sau khi bị khởi tố bắt tạm giam từ chiều 24 tháng 3 đến nay, bà Hằng có thái độ hợp tác tốt hơn.
Cũng theo cơ quan cảnh sát điều tra, bà Hằng bị tạm giam 3 tháng để phục vụ công tác điều tra về tội.
Lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân, theo Điều 331 Bộ Luật Hình sự.
Nguồn tin cho biết thêm, các đơn thư tố cáo của bà Nguyễn Phương Hằng của nhiều nghệ sĩ, cá nhân do Công an tỉnh Bình Dương đang thụ lý.
Sẽ được chuyển giao cho phòng PC01 Công an tp Hồ Chí Minh điều tra. Đây được xem là tình tiết xem xét lượng hình lúc đưa vụ án ra xét xử.
Hiện trên mạng xã hội đã lan truyền thông tin bà Nguyễn Phương Hằng đã được thả về và chỉ bị phạt hành chính.
Phía công an tp Hồ Chí Minh khẳng định đó là tin đồn sai sự thật. Bà Hằng đang bị tạm giam và công an đang mở rộng điều tra về các hành vi có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Nhiều khán giả cho rằng có lẽ những câu nói cay nghiệt, đả kích cá nhân của Nguyễn Phương Hằng gây sôi sục mạng xã hội vận vào chính cuộc đời của nữ CEO sâu sắc này.
Trong vô số lần livestream công kích các cá nhân, bà Nguyễn Phương Hằng thường có những câu nói cay nghiệt, mắng nhiếc, xúc phạm người khác.
Những câu nói này được xem như một thứ gia vị khiến cho mỗi buổi livestream của bà Hằng có giai đoạn trở thành một hiện tượng mạng xã hội, kéo hàng trăm ngàn lượt xem trực tiếp.
Tuy nhiên, có không ít những câu nói giờ đây lại ứng với chính con người bà Hằng, chẳng hạn như đừng thấy hoa nở mà ngỡ xuân về, khi hết phước thì cuộc đời đổ như domino.
Những câu nói của bà Hằng được netizen tổng hợp lại.
Đừng thấy hoa nở mà ngỡ xuân về, đừng thấy hào quang mà tưởng vinh quang, ngu nhất mà tưởng mình khôn nhì. Người trong cuộc mới hiểu người trong kẹt.
Thần điêu đại bịp. Khi hết phước thì cuộc đời đổ như domino. Phải biết chân lý ở đâu, đừng để bị đưa vào chân tường.
Tiền án tiền sự nhiều hơn tiền mặt. Không sớm thì chiều, không mai thì một. Đừng có mượn đạo tạo đời.
Một điều nữa khiến dân tình rất muốn xem và xem lâu video của CEO Nguyễn Phương Hằng, vì trong thời gian livestream hay cả trên trang Facebook cá nhân, không ít người đã soi ra tài sản cực khủng của Nguyễn Phương Hằng.
Bà Hằng cho biết tài sản của vợ chồng bà là kim cương và sổ đỏ, được tính bằng ký là chuyện thường.
Chưa kể đến các siêu xe lên đến 40-50 tỷ đồng một chiếc.
Bà chủ Đại Nam được chồng rất yêu chiều.
Trong tiệc sinh nhật vào đầu năm 2020, ông Dũng tuyên bố tặng bà Hằng siêu xe 40 tỷ đồng.
Cách đó không lâu, ông Dũng từng tặng bà Hằng đôi hoa tai kim cương có giá 65 tỷ đồng.
Theo Đời sống và Pháp luật, cặp hoa tai này đã được ông Dũng Lò Vôi đặt từ một tiệm kim hoàn nổi tiếng tại Singapore chế tác theo kiểu mẫu riêng để tặng vợ.
Đặc điểm của đôi hoa tai trị giá 3 triệu đô này là hai viên kim cương lớn, mỗi viên nặng 9 carat.
Phía trên hai viên kim cương lớn còn có hai viên kim cương nhỏ và một số viên kim cương ở xung quanh.
Ông Dũng cũng gây chấn động khi treo thưởng 100 tỷ đồng để chứng minh vợ mình trong sạch trong một vụ tai tiếng năm 2013, khi có tin đồn bà Hằng mang tài sản của chồng đi thế chấp.
Là một phụ nữ xinh đẹp, mê hột xoàn, thích xe đẹp và đồ hiệu, nhưng bà cũng là một người rất tự lập, nỗ lực.
Bà Hằng từng chia sẻ quan điểm của mình trên báo giới.
Tôi không phải là người phụ nữ thích xài tiền đàn ông. Những thứ tôi thích thì tôi phải ráng làm ra để được hưởng. Không sống nhờ vào ai, kể cả là chồng mình.
Ông Dũng bà Hằng không chỉ nổi tiếng bởi sự giàu có mà còn bởi các hoạt động từ thiện.
Vợ chồng bà Hằng đã sáng lập nên quỹ từ thiện Hằng Hữu vào năm 2014. Bà Hằng giữ chức vụ giám đốc điều hành tại đây.
Rõ ràng mạng xã hội là nơi chia sẻ thông tin ở gần như tất cả các lĩnh vực trong xã hội.
Bất cứ lúc nào, bất cứ nơi đâu, cá nhân, tổ chức có thể truy cập để thực hiện quyền tự do ngôn luận chính đáng của mình.
Tuy nhiên, việc phát ngôn bừa bãi, đăng nội dung phản cảm, sai sự thật, ảnh hưởng tới người khác sẽ gây ra những hậu quả, hệ lụy vô cùng nguy hiểm.
Việc bà Hằng đến thời điểm hiện tại đã phối hợp với cơ quan chức năng là tín hiệu đáng mừng, cho thấy giới hạn tự do phát ngôn.
Bởi vậy, phát ngôn sao cho chuẩn mực là một trong những điều đáng lưu tâm, bởi đôi khi hành vi nhỏ, hậu quả lớn.
Thưa quý vị, mạng xã hội tuy ảo nhưng lại phản ánh con người thật của chính những người sử dụng nó.
Do đó văn hóa ứng xử và những phát ngôn trên mạng cần được sử dụng như ngoài đời thật, pháp luật không có ngoại lệ.
Phát ngôn trên mạng xã hội cũng đã có quy tắc ứng xử.
Cơ quan chức năng cần có các biện pháp chấn chỉnh, xử lý nghiêm hành động chửi bới, xúc phạm người khác với tốc độ lan truyền chóng mặt như hiện tượng của bà Nguyễn Phương Hằng.
Đừng vì lợi dụng mạng xã hội để ma sát, làm nhục, bôi xấu người khác và tự phong thánh cho mình.
Hơn nữa, dù là ai nếu vi phạm pháp luật thì cuối cùng cũng bị chính pháp luật trừng phạt.
Vậy bà Nguyễn Phương Hằng có thể đối mặt với mức hình phạt nào? Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu trong video tiếp theo ở phần màn hình kết thúc.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.